Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Theo đó đề nghị truy tố 11 bị can liên quan tới vụ án này.
Trong 11 bị can, 8 người bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, ba người bị đề nghị truy tố về tội đưa hối lộ.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa xét xử 8 người.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tuy nhiên, sau 4 ngày làm việc, tòa án đã trả hồ sơ vụ án yêu cầu điều tra lại.
Kết luận điều tra xác định trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Tổ chức tại Sơn La, 11 người bị cáo buộc vì động cơ vụ lợi và lợi dụng chức vụ.
Đã cùng nhau nhận thông tin, tác động nâng điểm cho 44 thí sinh.
Trong các ngày từ 29 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7 năm 2019.